trong đó đội anh dũng giữ vai trò chủ mưu chịu trách nhiệm về số tiền đã chiếm đoạt
Của nhà đầu tư thứ cấp, trong đó chủ yếu là người dân, những nhà đầu tư không chuyên. Với các thủ đoạn trên, Tập đoàn Tân Hoàng Minh đã huy động được gần 14.000 tỷ đồng thông qua việc phát hành, mua bán 9 gói trái phiếu trái pháp luật. Cáo trạng xác định có hơn 6.600 khách hàng đã ký hợp đồng đầu tư trái phiếu, hợp đồng chuyển nhượng và bị Tập đoàn Tân Hoàng Minh chiếm đoạt 8.600 tỷ đồng. Trong đó, Đỗ Anh Dũng giữ vai trò chủ mưu, chịu trách nhiệm về số tiền đã chiếm đoạt. Quá trình điều tra đến nay, Đỗ Anh Dũng đã nộp lại và cơ quan điều tra Bộ Công an thu hồi tổng cộng hơn 8.600 tỷ đồng, khắc phục toàn bộ hậu quả vụ án.
Liên quan đến vụ phóng hỏa khiến 3 người tử vong tại căn nhà trên đường Lưu Hữu Phước, phường 15, quận 8, tp Hồ Chí Minh.
Lực lượng công an tp Hồ Chí Minh đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Nhu, chú tỉnh Hà Nam. Nhu là hung thủ gây ra vụ án mạng trên.
Trước đó Nhu mặc đồ xe ôm công nghệ điều khiển xe máy chở theo can xăng 20 lít đến nhà nạn nhân.
Tại đây giữa Nhu và nạn nhân xảy ra mâu thuẫn, Nhu dùng hung khí sát hại nạn nhân rồi khóa cửa châm lửa đốt.
Sau khi gây án, nghi phạm bỏ xe máy, cởi áo khoác, tẩu thoát. Khi đám cháy được dập tắt, lực lượng chức năng phát hiện người phụ nữ cùng với hai cháu bé tử vong.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu đối tượng Nguyễn Văn Nhu thừa nhận gây ra vụ án mạng trên là do mâu thuẫn tình cảm.
Một đường dây tội phạm chuyên sản xuất điều chế ma túy dưới dạng nước vui có quy mô lớn vừa bị Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đấu tranh triệt phá.
Xác định tính chất phức tạp của đường dây, tiềm ẩn hậu quả khôn lường đối với thế hệ trẻ.
Tháng 3 vừa qua, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy xác lập chuyên án quyết tâm khám phá tổ chức tội phạm nguy hiểm này, không để các đối tượng đầu độc thế hệ trẻ.
Sau gần 3 tháng xác minh, ban chuyên án xác định.
Cầm đầu đường dây là Nguyễn Thị Hoài, 31 tuổi, trú tại quận 1, thành phố Hồ Chí Minh. Hoài từng làm DJ ở nước ngoài.
Có thời gian này, Hoài học được công thức pha chế ma túy nước vui.
Nhận thấy đây là mặt hàng siêu lợi nhuận, Hoài về nước tuyển mộ thêm người, bắt tay vào sản xuất hàng cấm.
Thủ đoạn của đối tượng là mua bán ma túy qua mạng xã hội, chuyển tiền qua tài khoản ngân hàng, thuê các công ty vận chuyển đưa ma túy, các loại phụ gia, bao bì đóng gói về Việt Nam tập kết tại kho ở thành phố Hồ Chí Minh.
Để tránh bị phát hiện, các đối tượng thường xuyên thay đổi nơi cất giấu, pha chế, đóng gói ma túy.
Cuối tháng 5 năm 2023, trinh sát nhận được thông tin các đối tượng đóng gói xong ma túy chuẩn bị mang đi tiêu thụ.
Xác định đây là thời điểm thích hợp để phá án.
Ban chuyên án đã huy động hơn 200 cán bộ chiến sĩ, chia thành 18 tổ, bố trí theo dõi, giám sát 11 đối tượng chính và 7 địa điểm pha chế, đóng gói và cất giấu ma túy.
Kết quả, ban chuyên án tạm giữ 17 đối tượng, thu 217 kg ma túy tổng hợp các loại, 208 kg vỏ bao bì, cùng nhiều loại dụng cụ, phương tiện dùng vào việc pha trộn, đóng gói, vận chuyển ma túy.
Ước tính số bao bì, các đối tượng có thể đóng gói được khoảng 1 tấn ma túy nước vui.
Mở rộng vụ án, tháng 8 năm 2023, ban chuyên án bắt giữ Bùi Trung Nguyên, 18 tuổi, thu giữ 3 kg ma túy tổng hợp cùng băng chuyền, bột, phụ gia, bao bì dùng vào sản xuất, đóng gói ma túy.
Đến nay, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã khởi tố vụ án, khởi tố 10 bị can.
Bước đầu, cơ quan điều tra làm rõ, trong nửa năm, các đối tượng đã pha chế, đóng gói và xuất ra thị trường khoảng 750 kg ma túy nước vui.
Từng có nhiều tiền án về tội trộm cắp tài sản và tàng trữ ma túy, hai đối tượng nghiện ma túy lại ngựa quen đường cũ, đột nhập vào nhà dân trộm cắp xe máy.
Hai đối tượng này vừa bị công an quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội tạm giữ hình sự.
Vào đầu tháng 11.
Công an phường Khương Mai, quận Thanh Xuân nhận được đơn trình báo của người dân trên địa bàn về việc bị mất trộm hai xe máy nhãn hiệu Honda Vision.
Sau 24 giờ tiếp nhận đơn trình báo, cơ quan cảnh sát điều tra đã bắt giữ được hai đối tượng gây án là Nguyễn Quốc Hưng, trú tại quận Đống Đa, và Vũ Anh Tuấn, trú tại quận Thanh Xuân. Thật sự là tôi cũng đang.
công an phường khương mai quận thanh xuân nhận được đơn trình báo của người dân trên địa bàn về việc bị mất trộm hai xe máy nhãn hiệu honda vision